Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trong nhiều ngày qua, thành phố Cần Thơ ghi nhận trung bình mỗi ngày.
Khoảng 1.000 ca nhiễm Covid-19. Hiện thành phố đang thực hiện phòng chống dịch ở cấp độ 3.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, từ giờ ngày 13 tháng 12.
Toàn thành phố áp dụng các biện pháp quyết liệt tăng cường phòng chống dịch Covid-19.
Trong đó có quy định không tập trung quá 10 người nơi công cộng.
Cụ thể, không tập trung quá 10 người tại một địa điểm ở nơi công cộng.
Đám hỏi, cưới, tang và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, công trình xây dựng được phép hoạt động.
Người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Sẽ hạn chế tối đa việc di chuyển ra khỏi nơi ở, không đến những nơi tập trung đông người.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, hộ kinh doanh cá thể.
Được phép hoạt động nhưng phục vụ không quá 10 người tại cùng một thời điểm.
Tương tự là các nhà hàng, quán ăn uống tuyệt đối không phục vụ tại chỗ rượu bia.
và các loại thức uống có cồn cát, tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi.
Giải trí, cơ sở làm đẹp, trừ cơ sở cắt tóc gội đầu, phòng tập gym, karaoke.
Quán bar vũ trường cho đến khi có thông báo mới.
Ủy ban Nhân dân thành phố khuyến khích các cơ quan công sở tăng cường hội họp.
Theo hình thức trực tuyến.
Số lượng người làm việc trực tiếp tại công sở do thủ trưởng các cơ quan đơn vị quyết định.
Và không quá phân nửa tổng số công chức viên chức còn lại làm việc tại nhà.
Riêng lực lượng vũ trang ngành y tế đảm bảo 100% quân số.
Song song đó, tăng cường giải quyết thủ tục hành chính bằng dịch vụ bưu chính công ích.
và dịch vụ công trực tuyến, không để đình trệ công việc, nhất là các công việc có thời hạn.
Thời hiệu theo quy định của pháp luật, các dịch vụ công phục vụ người dân và doanh nghiệp.